Vào chiều ngày 6 tháng 2, Thuận cùng một đối tượng khác đến tiệm bánh mì của ông Nguyễn Châu, 55 tuổi.
Chú ở tổ dân phố Phan Bội Châu 2, thị trấn Diên Khánh để đòi 3,5 triệu đồng ông Châu còn nợ.
Tại đây hai bên đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã gay gắt.
Thuận lấy tấm ván trước cửa tiệm bánh mì để đánh làm ông Châu bỏ chạy.
Khi vợ ông Châu là bà Nguyễn Thị Ron vào can ngăn thì bị Thuận cầm tấm ván đập vào đầu.
Khiến bà Ron gục ngã và tử vong tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Thuận đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua truy xét đến sáng ngày bảy tháng 2, công an huyện Diên Khánh đã bắt được đối tượng.
Sử dụng ma túy đá, bị ảo giác và cho rằng là có người muốn đâm mình.
Đối tượng Phan Hồng Phúc sinh năm 1999, trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, An Giang.
Đã dùng con dao tự chế gây vụ thương tích cho một nạn nhân trên địa bàn.
Vụ việc vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay.
Công an phường Mỹ Thạnh, tỉnh An Giang.
Tiếp nhận tin báo về việc cố ý gây thương tích xảy ra tại khu vực khóm Đông Thạnh A.
Phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Thông tin ban đầu vào khoảng 3 giờ 45 phút sáng ngày 8 tháng 2.
Ông Đinh Văn Lĩnh sinh năm 1967, chú khóm Đông Thạnh A, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, An Giang.
Đang chở rau bằng xe đạp chạy trên đường.
Đến đoạn cầu lộ xã thì bất ngờ bị Phan Hồng Phúc dùng con dao tự chế dài 44 cm.
Đâm vào lưng bị thương và hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh An Giang.
Theo kết quả xác minh ban đầu, trước khi xảy ra vụ việc, Phúc đã sử dụng ma túy đá.
Bị ảo giác nên cầm dao đâm ông Lĩnh.
Giữa nạn nhân và Phúc không hề có mâu thuẫn.
Tại cơ quan điều tra, khi tiến hành thử test nhanh đối với Phúc, kết quả dương tính với methamphetamine.
Cũng với hành vi cố ý gây thương tích, vào sáng ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Lương Văn Thanh, 23 tuổi, trú tại Tân Châu, An Giang.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình làm việc tại công ty chế biến hải sản Đông Đông Hải.
Đóng tại phường 12 thành phố Vũng Tàu, Đỗ Thị Hà trú tại Kiên Giang là bạn gái của Thanh.
Đã có hành vi gian lận trong việc chấm công và bị ông Nguyễn Minh Trí trú tại huyện Đất Đỏ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nhân viên của công ty Đông Đông Hải phát hiện báo cáo cho quản lý công ty.
Sau khi nghe bạn gái kể lại vụ việc, Thanh nảy sinh ý định đánh ông Trí.
Vào đêm ngày 8 tháng 12 năm 2016, phát hiện ông Trí từ cổng công ty đi ra.
Thanh đã dùng dây thắt lưng đánh liên tiếp vào người ông Trí.
Làm nạn nhân bị thương nặng phải vào bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm cấp cứu.
Theo kết quả giám định thương tích của Trung tâm Pháp y tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nạn nhân Nguyễn Minh Trí bị nhiều tổn thương ở vùng mặt, mắt trái bị mù hoàn toàn, tổn hại 57% sức khỏe.
Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt xử lý 3 đối tượng thực hiện 11 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện.
Đó là Triệu Quyết Tiến, Triệu Minh Phương ở xã Cư Cơ Bang và Hoàng Văn Nhật ở xã Ea Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó Tiến và Phương là hai anh em ruột. Cả ba đối tượng này đều nghiện ma túy.
Chúng thường rủ nhau đi dò la trên địa bàn huyện và khi phát hiện người dân để xe máy sơ hở.
Là chúng đột nhập trộm cắp về bán lấy tiền mua ma túy.
Từ tháng 10 năm 2016 cho đến nay, cả ba đã lấy trộm 11 chiếc xe máy về bán chia nhau mua ma túy sử dụng.
Bước đầu, công an huyện Ea Súp đã truy thu 5 chiếc xe máy, trao trả cho người mất và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử các đối tượng có liên quan về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thời gian gần đây, công an Hậu Giang đã phá nhanh nhiều vụ cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, kết quả điều tra cho thấy ngoài sự manh động của các đối tượng.
Thì có phần nguyên nhân.
Từ chính sự chủ quan của các nạn nhân. Ghi nhận của phóng viên ANTV Hậu Giang.
Đây là đoạn clip tái hiện lại vụ cướp giật xảy ra tại phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vào giữa tháng 1 vừa qua.
Mải mê trò chuyện, hai cô gái không biết đã lọt vào tầm ngắm của kẻ xấu.
Thì lúc đó mới tri hô lên nhưng mà mọi người cũng không có đuổi kịp.
Thì hai tên cướp nó thì nó có đeo khẩu trang cho nên là nó cũng khó.
Dạng. Thì thường cũng người nhà cũng nhắc nhở hay cầm bóp trên tay để đi ra đường.
Thì sau lần này thì chắc cũng hạn chế lại.
Qua điều tra, công an thành phố Vị Thanh đã nhanh chóng bắt được nhóm đối tượng cướp giật tài sản.
Gồm Huỳnh Đức Em, Nguyễn Khánh Linh, cùng chú khu vực 2, phường 5, thành phố Vị Thanh.
Và Nguyễn Văn Tố, chú ấp 7, xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận để có tiền ăn chơi.
Chưa đầy một tháng.
Chúng đã thực hiện tổng cộng 4 vụ cướp giật trên địa bàn thành phố Vị Thanh.
Trước đó vài ngày, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang cũng bắt được hai đối tượng cướp giật nguy hiểm.
Là Lê Thanh Tấn, chú tỉnh Sóc Trăng và Tô Tấn Vũ, chú tỉnh Hậu Giang.
Khi hai tên này vừa điều khiển xe mô tô giật sợi dây chuyền vàng hơn 6 chỉ của một người phụ nữ đi xe tay ga.
Trên tỉnh lộ 925 thuộc địa bàn huyện Châu Thành, làm nạn nhân té ngã xuống đường bị thương.
Trong khi đó bị can thấy một người phụ nữ nó bận áo cũng sơ hở như chủ quan quá nên không dễ rồi nên bị can mới thấy gì bị can mới làm. Thì.
Tất nhiên đối với cái tội phạm hoạt động thì cũng khá tinh vi, nhưng trong đó một phần cũng là do cái lỗi của nạn nhân.
Vì họ là đeo những cái trang sức có giá trị nhưng mà lại là mặc áo rộng cổ hoặc là không có cái sự bảo vệ, không chú ý.
Do đó là lợi dụng cái sự chen lấn, sự đông người.
Thì đối tượng nó sẽ hoạt động phạm tội. Trước sự manh động liều lĩnh của tội phạm như hiện nay, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nhằm tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Thông thường thì sau Tết tình trạng vận chuyển pháo nổ sẽ không còn diễn biến phức tạp, thế nhưng thực tế lại không như vậy.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Hoàng Mai vừa phối hợp với phòng an ninh kinh tế, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển hơn 100 kg pháo nổ.
Số pháo nổ được vận chuyển trên ô tô mang biển kiểm soát 18C 04609 đang lưu thông tại khu vực cầu Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Kiểm tra trên xe có hơn 28 kg pháo nổ và 83 kg pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an, chủ số pháo trên là Hoàng Văn Dương, sinh năm 1978, trú tại Hải Hậu, Nam Định, khai nhận toàn bộ số pháo chở trên.
Được vận chuyển từ Cao Bằng về Nam Định về sử dụng.
Đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục hoàn thiện hồ sơ và điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, đội cảnh sát trật tự cơ động công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau kiểm tra và phát hiện.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu được cất giấu kỹ trên một chiếc xe khách của hợp tác xã Hưng Phát chạy tuyến An Giang Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 600 bao thuốc lá gồm 480 bao thuốc.
Hiệu Craven A và 120 bao thuốc hiệu Z được cất giấu kỹ trên xe khách biển số 69B 00337 do tài xế Nguyễn Văn Chiếm.
Sinh năm 1973, trú tại thị trấn Cái Nước, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, trở từ An Giang về Cà Mau tiêu thụ.
Khi đến tuyến hành lang ven biển phía nam thuộc ấp 6 thị trấn Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện và bắt giữ.
Được biết 480 bao thuốc lá hiệu Craven A do tài xế Nguyễn Văn Chiếm mua tại chợ Tịnh Biên, tỉnh An Giang mang về Cà Mau để tiêu thụ.
Bao thuốc lá hiệu Z do bốn hành khách trên xe mua về sử dụng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm cùng với biên tập viên Bích Liệt.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đối với ba đối tượng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Lý Xeo Xính sinh năm 1988, có hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Xuân Thượng, huyện Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu mắt trái.
Đối tượng Thào Văn Lập sinh năm 1988, có hộ khẩu thường trú tại xã Bản Qua, huyện Bát Sát của tỉnh Lào Cai.
Có sẹo chấm 1 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Ngải Xeo Trinh, sinh năm 1993, có hộ khẩu thường trú huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
đối tượng này có nốt rùi cách một cm trên trước đầu mắt trái

Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667, 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh đã được dự báo trước đó vẫn tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Và khoảng từ chiều tối và đêm nay thì bộ phận không khí lạnh này có cường độ khá mạnh.
Sẽ chi phối và làm thay đổi thời tiết rõ rệt tại các tỉnh phía Bắc nước ta.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, trời nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Trong khoảng ngày mùng 9 tại phía đông nam khu vực.
Sau đó đêm và sáng thì sẽ có mưa nhỏ vài nơi, trời rét.
Đến ngày mùng 10 và ngày 11 thì có nơi rét đậm với nhiệt độ là 12 đến 19 độ.
Còn tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trời cũng sẽ chuyển nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông nên nhiệt độ sẽ giảm nhanh.
Từ ngày mùng 9 thì trời chuyển rét, rét đậm với nhiệt độ phổ biến là 13 đến 19 độ.
Vùng núi là từ 10 đến 13 độ, vùng núi cao còn có thể dưới 10 độ.
Dự báo sang tới ngày mùng 10 thì không khí lạnh có khả năng được tăng cường mạnh hơn.
Nên trong hai ngày, mùng 10 và ngày 11, ở Bắc Bộ sẽ có khả năng xảy ra rét đậm trên diện rộng.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, sau những ngày phổ biến ít mưa.
Thì thời tiết tại nơi đây được dự báo cũng sẽ có sự thay đổi trong những ngày tới.
Mưa rông có xu hướng gia tăng trở lại từ ngày mùng 9, nên nhiệt độ trong ngày cũng giảm nhanh.
Đến ngày mùng 10 và ngày 11 thì trời chuyển rét cả ngày lẫn đêm tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong những ngày tới trời nhiều mây.
Phía Bắc có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Còn lui sâu về phía Nam, do ít chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên những cơn mưa chỉ xuất hiện vài nơi trong ngày với lượng không nhiều.
Và nền nhiệt độ chỉ giảm nhẹ đôi chút với nhiệt độ cao nhất là 18 đến 29 độ.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, thời tiết ít có sự biến động trong ngày hôm nay.
Phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 9 đến ngày 11, mây thay đổi có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt độ là 18 đến 29 độ.
Khu vực Nam Bộ từ ngày chín đến ngày 11 trời chuyển nhiều mây.
Có mưa xuất hiện ở vài nơi nhưng thời đoạn không kéo dài.
Cùng với đó là nền nhiệt độ cũng có xu hướng giảm nhẹ đôi chút.
Khoảng từ 1 cho đến 2 độ, với nhiệt độ cao nhất vào thời điểm trưa và chiều là 29 đến 32 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.